Những thói quen xấu có thể gây cháy nổ, nguy hiểm đến tính mạng mà người dân nên dừng lại ngay để bảo vệ sức khỏe cho chính mình.
Đây là hình ảnh của một bé trai bị thương khá nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Được biết, trên đường đi học về, em nhặt được một chiếc pin điện thoại và cho vào sạc dự phòng để sạc pin ngay tại nhà.
Tuy nhiên, một tiếng nổ lớn xảy ra sau đó đã khiến bé trai này bị dập nát cả bàn tay, phải nhập viện cấp cứu.
Kể cả xương, cả thịt nát vụn hết ra. Thế thì vào đây được chúng tôi hồi sức và sau đó tiến hành phẫu thuật cho cháu.
Phẫu thuật thì cũng là một cái phẫu thuật rất đáng tiếc thôi, tức là phải làm cắt cụt cái toàn bộ cái bàn tay của cháu đi.
Nó dập nát toàn bộ, không thể cứu vãn được cái gì cả. Chúng tôi đã cắt cụt toàn bộ cái bàn tay.
Đã có quá nhiều tai nạn xảy ra.
Khi dùng các thiết bị điện tử sai quy cách. Điện thoại thông minh, máy tính bảng hiện là những thiết bị gần như không thể thiếu của nhiều người.
Thế nhưng không phải loại pin điện thoại nào cũng bảo đảm chất lượng.
Nếu tùy tiện dùng pin đã hư hỏng, nhất là khi mang đi sạc, sẽ có thể gây cháy nổ.
Bên cạnh đó, một số người có thói quen vừa sạc pin vừa sử dụng các thiết bị này sẽ rất nguy hiểm.
Bởi nguy cơ cháy nổ hay điện giật có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bây giờ giống như là nghiện điện thoại rồi ấy, buông ra một tí là không chịu được.
Đợi cho nó đầy để mà sạc thì chắc là lâu lắm.
Nên là cứ sạc được một lúc là lại cầm lại chơi.
Lúc này cái pin mình nó đang ở cái chế độ gọi là chế độ sạc năng lượng.
Do đó nó không phải chế độ là ở chế độ đang sử dụng.
Do đó thì cái thói quen của một số người, đặc biệt những bạn trẻ đó là vừa sạc mà vừa chẳng hạn như xem phim hay là chơi game vân vân.
Thì lúc này là chúng ta đang bắt cái thiết bị của chúng ta nó làm việc gấp đôi.
Có nghĩa là vừa sạc năng lượng mà vừa xả cái năng lượng ra.
Do đó lúc này ta thấy là cái pin của chúng ta, cái thiết bị của chúng ta nó cảm giác nó nóng lên rất nhiều.
Và khi gặp những cái hiện tượng đó thì chúng ta nên dừng ngay cái điện thoại lại.
Bởi vì thì trước đây ta thấy những cái điện thoại mà đời trước đó thì cái pin nó thường lắp phía sau.
Và chúng ta có thể tháo lắp dễ dàng.
Do đó nếu có cái hiện tượng mà pin nó bị phù đó thì lập tức nó bị bong ra.
Lúc mình sạc pin thì mình tuyệt đối mình không sử dụng điện thoại để vào xem phim hoặc chơi game.
Hoặc là sử dụng những cái mục đích.
trò chơi giải trí khác. Đấy.
Mà thay vào đó là mình nên sử dụng, mình sạc đầy pin rồi.
Sau đó mình sẽ sử dụng sau.
Bởi vì trong quá trình mình sạc pin ấy.
Mà nếu như mình chơi game thì dẫn đến là máy nó sẽ, nhiệt độ của máy nó sẽ tăng cao.
Bởi vì trong quá trình mình sạc pin thì tức là cái nhiệt độ của cái máy bản chất là nó đã tăng rất là cao rồi.
Cộng thêm với là mình sử dụng kết hợp với 3G rồi là Wi-Fi mình xem phim.
Thì làm cho là cái máy nó gia tăng.
Nó nóng lên rất là nhiều.
Đấy, dẫn đến thứ nhất là nó kém tuổi thọ của pin.
Thứ hai là có những cái trường hợp ngoài ý muốn như là chập cháy nổ hoặc là nhiều vấn đề mà xảy ra trên thị trường trong thời gian qua.
Là mình nên hạn chế cái vấn đề đấy.
Thường xuyên bỏ điện thoại vào trong cốp xe và di chuyển trên đường cũng là thói quen của khá nhiều người, nhất là phụ nữ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, hành động này cũng có khả năng gây cháy nổ.
Bởi nhiệt độ trong cốp xe thường rất cao.
Có thể gây nóng pin.
Hiện trên thị trường có khá nhiều loại pin, sạc điện thoại không rõ nguồn gốc xuất xứ, được bán với giá khá rẻ so với loại chính hãng.
Tuy nhiên, khi sử dụng các phụ kiện này không những làm giảm tuổi thọ của thiết bị điện tử mà còn dễ xảy ra cháy nổ, nguy hại cho sức khỏe của người sử dụng.
Nhà sản xuất thì người ta đã tính đi, đó là cái thời gian sạc của chiếc điện thoại nó là bao lâu.
Và người ta có những cái phần mềm người ta kiểm soát cái dòng sạc.
Do đó là khi ta vô tình ta sử dụng những cái sạc mà không đúng tiêu chuẩn nhà sản xuất thì lúc này nó sẽ có cái hiện tượng đó là cái pin của mình đó nó sẽ nóng lên.
Và đây là nó cũng là một trong những cái nguyên nhân mà gây ảnh hưởng đến cái sức khỏe của cái người sử dụng.
Các bậc phụ huynh khi cho con em mình dùng những loại thiết bị điện tử thì nên lưu ý tuyệt đối không nên vừa sạc pin vừa sử dụng.
Không đặt điện thoại dưới gối để sạc hoặc để trên đầu nằm khi ngủ, phòng tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.